Liên quan đến vụ nổ bình khí ga tại khu công nghiệp Dung Quất làm 9 công nhân bị thương.
Vào tối ngày hôm qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất cho biết.
Đơn vị đã xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11 tại buồng bơm tàu Legend.
Các công nhân hàn cắt tại tầng đáy.
Trong quá trình tiến hành thì xảy ra sự cố cháy tại kết trống dưới đáy buồng bơm gây bỏng cho các công nhân.
Nhận định nguyên nhân ban đầu do đường ống dẫn dầu bị rò rỉ trong két trống.
Cùng lúc các công nhân tiến hành công việc sinh lửa, hơi dầu phát sinh trong két chống mở ra trước đó bay lên.
Bắt gặp tia lửa gây cháy nổ.
Ngay sau đó, các công nhân bị bỏng đã được đưa đến cơ sở y tế để cấp cứu và điều trị.
Nguyên nhân cụ thể của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra.